Đối với các địa bàn còn lại, Bộ Y tế đề nghị thực hiện xét nghiệm từ 5 đến 7 ngày một lần, thực hiện việc gộp mẫu theo điều kiện thực tiễn, theo hộ gia đình, phòng ở và các hộ liền kề.
Khi xét nghiệm real time PCR phải bảo đảm trả kết quả trong thời gian 12 giờ, thực hiện xét nghiệm dứt điểm theo từng địa bàn và đảm bảo không để lây nhiễm chéo khi thực hiện lấy mẫu.
Tập trung lực lượng lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, chia nhỏ điểm lấy mẫu, tổ chức nhiều đội lấy mẫu.
Việc lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh có thể được thực hiện bởi tình nguyện viên hoặc người dân.
Khẩn trương điều động lực lượng ở các địa bàn đang ở mức bình thường mới để tập trung hỗ trợ lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Trường hợp vượt quá khả năng, kịp thời trao đổi với các tỉnh, thành phố lân cận để được hỗ trợ hoặc báo cáo Ban Chỉ đạo Quốc gia, Bộ Y tế nêu rõ.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác xét nghiệm, Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương thành lập và triển khai ngay các trạm y tế lưu động tại xã, phường, thị trấn có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Địa điểm có thể lựa chọn tại trường học, nhà văn hóa, khu công sở trên địa bàn theo nguyên tắc gần dân nhất, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng về địa điểm, trang thiết bị, nhân lực đối với các xã, phường, thị trấn ở mức nguy cơ và bình thường mới để kịp thời triển khai khi nâng mức nguy cơ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh, thành phố khẩn trương chỉ đạo, phổ biến và tổ chức thực hiện đến tất cả các quận, huyện, xã, phường, thị trấn, tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện, Bộ Y tế đề nghị.
Trước đó vào chiều 14 tháng 9 tại Bộ Y tế, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế, trưởng tiểu ban y tế của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì cuộc họp của tiểu ban, là đơn vị chịu trách nhiệm nặng nhất, đóng vai trò quyết định đối với công tác phòng chống dịch.
Là bộ phận thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trong cuộc họp, Bộ trưởng nhấn mạnh việc kết hợp chặt chẽ ba lực lượng y tế, quân đội, công an trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn y tế phòng chống dịch COVID-19.
Phát biểu tại cuộc họp, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh, tiểu ban y tế là tiểu ban chịu trách nhiệm nặng nhất, đóng vai trò quyết định đối với các công tác phòng chống dịch.
Đây là bộ phận thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Trong thời gian qua, với vai trò là cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo và chức năng của các bộ, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, chúng ta đã phối hợp ăn ý, khăng khít triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch liên quan đến hoạt động chuyên môn y tế.
Lực lượng tuyến đầu nòng cốt là y tế, bộ đội và công an đã cùng nhau phối hợp triển khai các hoạt động nhịp nhàng, hiệu quả với tinh thần hết sức trách nhiệm, tích cực, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Tại cuộc họp, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long biểu dương các lực lượng tuyến đầu tham gia công tác phòng chống dịch, không quản ngại khó khăn.
Nhiều người đã gác lại gia đình riêng, gác lại niềm riêng tư để tham gia chống dịch tích cực.
Có nhiều tấm gương rất cảm động đi chống dịch hàng tháng chưa về với gia đình, Bộ trưởng bày tỏ.
Chúng tôi đánh giá cao sự nỗ lực của Bộ Y tế trong công tác phòng chống dịch.
Bộ Quốc phòng luôn đồng hành cùng Bộ Y tế trong công tác phòng chống dịch, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Bộ Quốc phòng xác định cùng với Bộ Y tế xác định bao giờ chiến thắng dịch thì về.
Trung tướng Vũ Hải Sản nói tại cuộc họp.
Sau khi nghe ý kiến trao đổi, thảo luận của Bộ Quốc phòng, Cục Y tế Bộ Công an và các thành viên của tiểu ban.
Các vụ Cục Văn phòng Bộ Y tế về các lĩnh vực điều trị, xét nghiệm, giám sát dịch tễ, vaccine, thuốc, trang thiết bị, sinh phẩm, nhân lực.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long đề nghị các tổ chuyên môn của tiểu ban, kể cả tổ y tế quân đội và công an.
Xây dựng các kế hoạch triển khai nhiệm vụ trong những tháng cuối năm 2021, gửi lại bộ phận thường trực trước ngày 20 tháng 9.
Để tiểu ban y tế tổng hợp báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Y tế lưu ý mỗi tổ chuyên môn phải xác định các nhiệm vụ trọng tâm, trọng điểm, ưu tiên nhưng đồng thời phải có sự phối hợp chung.
Chặt chẽ trong các hoạt động điều hành, chuyên môn y tế, đó là các vấn đề về giám sát, cách ly, xét nghiệm, điều trị.
Đặc biệt trong hoạt động sắp xếp, bố trí hỗ trợ, điều phối nhân lực y tế giữa Bộ Y tế và các bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Chúng tôi đề nghị Bộ Quốc phòng xem xét tiếp tục bố trí cử lực lượng y tế cùng Bộ Y tế để hỗ trợ công tác phòng chống dịch của Tiền Giang, Kiên Giang, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nói.
Đối với tổ quân y, trưởng tiểu ban y tế của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đề nghị tiếp tục triển khai hoạt động được giao.
Nhất là triển khai các trạm y tế lưu động tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời đánh giá hiệu quả của hoạt động trạm y tế lưu động, từ đó nhân rộng ra các địa bàn khác.
Thực tế cho thấy mô hình trạm y tế lưu động đã rất có hiệu quả trong việc quản lý, chăm sóc, hỗ trợ điều trị F0 tại cộng đồng, Bộ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Bộ trưởng cũng đề nghị lực lượng quân y cần chuẩn bị nhân lực để hỗ trợ xét nghiệm thần tốc của các địa phương.
Quan điểm của Thủ tướng và bài học kinh nghiệm của quốc tế cũng như các địa phương nước ta trong các đợt chống dịch cho thấy.
Chỉ có xét nghiệm thần tốc mới có thể bóc tách được F ra khỏi cộng đồng.
Cùng đó là kết hợp quản lý cách ly, khoanh vùng tránh lây nhiễm ra cộng đồng sẽ tránh được giãn cách kéo dài, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long nêu rõ.
Cùng đó, vấn đề đặc biệt quan trọng nữa là các bên phải phối hợp trong thành lập cũng như hoạt động của các trung tâm hồi sức tích cực COVID-19 tầng 3.
Hoạt động của tầng điều trị 2, thiết lập bệnh viện dã chiến ra sao để có lên kế hoạch, kịch bản, chuẩn bị mua sắm trang thiết bị, máy thở và nhân lực.
Quân dân y kết hợp chặt chẽ, có sự điều phối chặt chẽ để phối hợp với nhau, kể cả lực lượng công an cũng vậy, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long nói.
Thông tin về việc trong tháng 9 và tháng 10, vaccine COVID-19 về Việt Nam rất nhiều, do đó các lực lượng y tế và quân đội, công an phải tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Trong tổ chức bảo quản, vận chuyển, phân phối và.
Vaccine tối đa công suất để đảm bảo tiến độ tiêm chủng. Tiêm tối đa nhưng phải đảm bảo an toàn, Bộ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Tiếp đó, các bên cũng cần phải phối hợp chặt chẽ trong nghiên cứu sản xuất máy thở, thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế, khẩu trang, oxy y tế.
Riêng về oxy y tế, tổ quân cần có kế hoạch cụ thể về oxy bồn, oxy bình, oxy trung tâm tương ứng với giường điều trị.
Chúng ta phải chú trọng về oxy y tế, tăng năng lực sản xuất và cung ứng oxy để đảm bảo sẵn sàng cho nhu cầu điều trị, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long lưu ý.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long cũng yêu cầu các tổ giám sát cách ly, tiêm chủng, xét nghiệm, đặc biệt là xét nghiệm phải rốt ráo.
Phải ban hành các hướng dẫn đúng và trúng về giám sát, cách ly trong tình hình mới, rồi vấn đề liên quan đến hộ chiếu vaccine, các tổ phải chủ động thực hiện.
Tổ điều trị cũng phải làm rõ trong kế hoạch về giường bệnh, oxy, nhân lực.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, một trong những điều kiện để đảm bảo có mở cửa được hay không là đáp ứng hệ thống y tế một cách đầy đủ.
Không phải cho đại dịch mà còn cho các năm tiếp theo, do đó các tổ phải liên tục rà soát lại từ kế hoạch, các quy định, hướng dẫn cụ thể.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện tuyến huyện và y tế công an và quân đội cũng phải tập huấn cho toàn bộ lực lượng y tế.
Để chủ động phương châm 4 tại chỗ trong phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19, sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.